Xin kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, áp thấp nhiệt đới còn cách đảo Song Tử Tây khoảng 230 km về phía bắc Tây Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong những giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía đông của khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Đến với thời tiết trên đất liền, từ đêm nay, bộ phận áp cao lục địa ở phía Bắc sẽ có quá trình dồn xuống, gây mưa rào và dông rải rác cho các tỉnh thành Đông Bắc Bộ.
Cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ trong những ngày tới sẽ giảm đi đáng kể, thời tiết mát mẻ với mức nhiệt chỉ từ 21 đến 31 độ.
Có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rông trên diện rộng.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ giảm nhanh, giao động trong khoảng 21 ba mươi hai độ.
Chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 32 độ.
Nhìn chung trong thời đoạn tới sẽ chưa có dấu hiệu quay trở lại của nắng nóng diện rộng ở miền Bắc.
Tại miền Trung cũng tương tự như tại khu vực Bắc Bộ, từ khoảng đêm nay mưa rào và dông sẽ xuất hiện tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Sau đó vùng mưa lan dần xuống đến khu vực Trung Trung Bộ.
Đồng thời nắng nóng cũng chấm dứt hoàn toàn từ ngày mai trên cả hai khu vực này.
Nền nhiệt tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong những ngày tới khá dễ chịu, chỉ dao động trong khoảng 23 đến 32 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong những ngày tới, nắng nóng ở phần phía Bắc cũng sẽ suy giảm đáng kể.
Lưu ý là áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Nên khả năng từ ngày chín tháng 5, khu vực Nam Trung Bộ cũng có mưa rào.
Và rông, cục bộ có mưa to giúp nền nhiệt độ giảm thêm.
Lui xuống phía Nam, khu vực Tây Nguyên những ngày tới sẽ có hoạt động của đới gió Tây đến Tây Nam nên mưa tăng dần.
Chủ yếu tập trung về chiều tối.
ban ngày có nắng gián đoạn.
Từ ngày 9 tháng 5 kết hợp với hoạt động của vùng áp thấp thì mưa sẽ gia tăng mạnh, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ, giao động từ 20 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong những ngày tới, tại đây mưa dông cũng tăng đáng kể do tác động của gió Tây Nam và hoạt động của vùng áp thấp trên Biển Đông.
Người dân cần hết sức lưu ý với khả năng xảy ra lốc sét, gió giật mạnh đi kèm trong cơn dông.
Cùng với đó nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đi đôi chút, ngày đêm giao động từ.